Việc thông quan hàng hóa qua cửa khẩu Ma Lù Thàng đã giúp nông sản, đặc biệt là chuối của người dân trên địa bàn tỉnh Lai Châu được giải phóng.
Mặc dù giá thấp hơn so với cùng kỳ, thế nhưng cũng đã phần nào giúp người dân tiêu thụ được nông sản, giảm bớt thiệt hại cho người dân.
Tại khu vực trong ban quản lý của cửa khẩu Ma Lù Thàng, tất cả các xe hàng của Việt Nam sẽ được cho vào bãi chờ số 2.
Đội lái xe trung chuyển được ban quản lý cửa khẩu lựa chọn tiếp nhận các xe hàng từ bãi số 2, sau đó đưa sang một phương tiện khác tại bãi số 1 để di chuyển hàng hóa sang giữa cầu Hữu nghị Việt Trung. Được.